Thông tin liên quan đến tình hình mưa lũ đang gây thiệt hại nặng nề tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Trong 2 ngày qua, trên địa bàn các tỉnh miền núi phía Bắc liên tục có mưa to và kéo dài.
Gây thiệt hại nhiều tài sản, hoa màu của nhân dân và gây sạt lở ách tắc giao thông trên nhiều tuyến đường.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai trưa ngày hôm nay vừa cho biết.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn một số tỉnh.
Có ít nhất 20 người chết và mất tích với nhiều thiệt hại nghiêm trọng.
Và cũng trong sáng nay vào khoảng 5 giờ 30 phút tại tổ 8 thị trấn Mù Cang Chải, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Và các xã dọc dòng suối Nậm Kim, huyện Mù Cang Chải đã xảy ra lũ quét, lũ ống gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Qua thống kê ban đầu, trên địa bàn huyện có ít nhất 7 người mất tích do lũ cuốn trôi và sạt lở đất.
Bảy ngôi nhà bị đất đá vùi lấp và lũ cuốn trôi, trong đó ở xã Lao Trải có 7 ngôi nhà.
Thị trấn Mù Cang Chải có 10 ngôi nhà bị vùi lấp. Các lực lượng cứu hộ đang tập trung tìm kiếm 7 nạn nhân mất tích.
Do trong ngày mùng 2 và sáng ngày mùng 3 tháng 8, trên địa bàn huyện Mù Cang Chải có mưa to đến rất to.
Lưu lượng nước suối dòng sông Nậm Kim lên nhanh, cộng với trong tháng 7 vừa qua có mưa kéo dài.
Nền đất yếu, ngấm no nước dẫn đến lũ quét, lũ ống trên các khe suối.
Các tuyến đường vào Mù Cang Chải nhiều đoạn bị sạt ta luy dương, lún ta luy âm.
Nhiều tuyến đường vào các xã, xe ô tô không đi được.
Lãnh đạo huyện Mù Cang Chải cũng đã có mặt tại hiện trường để chỉ đạo công tác cứu nạn cứu hộ.
Khẩn trương tìm kiếm người mất tích và khắc phục hậu quả thiên tai, thăm hỏi động viên các gia đình bị nạn.
Mưa to kéo dài từ đêm qua đến rạng sáng nay trên địa bàn tỉnh Sơn La đã khiến nước lũ dâng cao.
Xảy ra lũ ống, lũ quét gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản tại huyện Mường La.
Phóng viên Trung Hiếu đưa tin trực tiếp tại hiện trường. Kính thưa quý vị và các đồng chí, chiếc ô tô tải nặng trên 30 tấn ở ngay sau lưng tôi đây đã bị cơn lũ cuốn trôi đi trong đêm.
Thì lượng nước ở trên thượng nguồn của suối Nậm Păm vẫn đang tràn về đây và đang ở mức báo động nguy hiểm. Và hiện nay thì lực lượng công an tỉnh Sơn La đã huy động trên 400 cán bộ chiến sĩ vào để giúp nhân dân sơ tán đồ đạc tài sản ra khỏi vùng nguy hiểm. Theo thống kê ban đầu, lũ quét đã làm sập một cây cầu, hơn 40 ngôi nhà.
Trong đó có 36 ngôi nhà bị phá hủy hoàn toàn, cuốn trôi 20 người, đã vớt được 5 người.
Trong đó có 3 người tử vong, 2 người bị thương nặng và 10 người hiện vẫn đang mất tích.
Hiện nay thiệt hại do lũ gây ra nặng nề nhất ở xã Nậm Păm và thị trấn Ít Ong, huyện Mường La.
Là mưa lúc 9 giờ là bắt đầu mưa to, thì đến 12 giờ đêm thì là bắt đầu lũ lớn về.
Là khi lũ lớn về thì bắt đầu là nhà cửa rồi là kho tàng nó cũng bắt đầu lúc bắt đầu là nó cũng trôi mất rồi.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công an tỉnh Sơn La.
Đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo các lực lượng chức năng tiến hành cứu hộ cứu nạn.
Giúp nhân dân sơ tán di chuyển đồ đạc, tài sản ra khỏi vùng nguy hiểm.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La cũng đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện.
Vào các điểm xảy ra lũ thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự, cứu hộ cứu nạn.
Và khẩn trương giúp người dân tháo rỡ nhà cửa, đồ đạc để di rời đến nơi an toàn.
Với cái tình hình thiệt hại như vậy thì cái giải pháp trước mắt của chúng tôi là chúng tôi khẩn trương là di dời dân ra khỏi nơi có nguy cơ cao.
Tiếp tục bị ảnh hưởng bởi lũ.
Cái thứ hai nữa là tiếp tục dỡ những cái nhà mà có điều kiện để di chuyển ra khỏi cái nơi an toàn.
Và chuyển cái tài sản của người dân ra nơi an toàn.
Cái thứ hai của chúng tôi là tiếp tục tìm kiếm.
Cứu nạn những người mà chưa tìm được.
Và thứ ba là sẽ hỗ trợ trước mắt cho những người mà mất toàn bộ nhà cửa.
Để ổn định đời sống trước mắt.
Dự báo tình hình thời tiết còn diễn biến phức tạp.
Để đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La.
Và các lực lượng chức năng sẽ tăng cường cập nhật, dự báo tình hình mưa lũ đến người dân.
Để chủ động các biện pháp ứng phó.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La cũng đã ứng trực 100% quân số.
Chuẩn bị người và phương tiện, sẵn sàng khi có lệnh là lên đường giúp đỡ người dân chống lũ.